Ngày 28 tháng 12 tại thành phố Đà Nẵng, Tổng cục Thủy sản Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tổ chức hội nghị phổ biến các kết quả làm việc lần hai của đoàn thanh tra Ủy ban châu Âu.
Về khai thác bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Sau đợt kiểm tra vào tháng 11 năm 2019, Ủy ban châu Âu có công thư khẳng định Việt Nam đã có nhiều tiến bộ.
Và đi đúng hướng trong triển khai thực hiện luật thủy sản và các văn bản hướng dẫn luật.
Công tác theo dõi, kiểm soát, giám sát tàu cá cải thiện đáng kể, nỗ lực triển khai lắp đặt thiết bị giám sát tàu cá.
Tuy nhiên, do tiến độ ban hành hai nghị định cũng như lắp đặt thiết bị giám sát hành trình còn chậm.
Việc xử phạt vi phạm hành chính còn hạn chế và chưa thống nhất giữa các địa phương.
Đặc biệt đối với tàu vi phạm vùng biển nước ngoài, nên tình trạng tàu cá Việt Nam vi phạm vùng biển nước ngoài chưa có dấu hiệu giảm.
Chúng ta phải thực hiện cái tốt cái công tác kiểm soát, giám sát tàu cá khi hoạt động trên biển.
Đặc biệt là triển khai lắp đặt thiết bị giám sát hành trình theo đúng cái lộ trình trong Nghị định 26.
Tại hội nghị, Tổng cục Thủy sản Việt Nam cùng các đơn vị địa phương đã đưa ra nhiều giải pháp trong năm 2015.
Trong đó mục tiêu quan trọng nhất là phải giải quyết, ngăn chặn vấn đề tàu cá vi phạm vùng biển nước ngoài.
Bằng việc tiếp tục hoàn tất các thủ tục, hồ sơ, kiên quyết xử lý các trường hợp tàu cá vi phạm.
Qua cái số liệu công bố thì trong năm 2019 thì Kiên Giang là có 90 tàu vi phạm vùng biển nước ngoài.
Nhưng mà qua cái điều tra là thu thập chứng cứ thì hiện nay chúng tôi chỉ xử lý được 47 vụ. 47 vụ.
47 tàu là có hành vi khai thác hải sản trái phép ở vùng biển nước ngoài.
Đây là các cái phương tiện là vi phạm trước thời điểm Nghị định 42 có hiệu lực.
Nên là địa phương chỉ xử lý là theo Nghị định 103 của Chính phủ.
Hiện nay, các địa phương có tàu cá khai thác ở vùng biển nước ngoài.
Vẫn đang tích cực triển khai lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Để thuận lợi cho công tác kiểm soát tàu cá vi phạm, kiểm soát tốt đội tàu khai thác hải sản.
Phù hợp với cường lực, phù hợp chữ lượng nguồn lợi hải sản vùng biển Việt Nam.
Bảo đảm khai thác bền vững, có trách nhiệm, hội nhập quốc tế.